Trong không khí hân hoan chào đón năm mới 2019 và chuẩn bị đón xuân Kỷ Hợi.
Vào sáng ngày 22 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt đại biểu giới văn nghệ sĩ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, nhắc lại lời của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhà lãnh tụ đồng thời cũng là nhà văn hóa lớn của dân tộc ta đã từng căn dặn.
Văn hóa nghệ thuật cũng là một mặt trận, anh chị em là chiến sĩ trên mặt trận ấy.
Văn hóa nghệ thuật cũng như mọi hoạt động khác không thể đứng ngoài mà phải ở trong kinh tế và chính trị.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn trong thời đại ngày nay.
Đội ngũ văn nghệ sĩ cần tiếp tục nâng cao tinh thần cảnh giác.
Mai sắc ý chí chiến đấu, giữ vững bản lĩnh và sự tỉnh táo.
Không bị lung lay tinh thần trước sự lôi kéo, lợi dụng của các thế lực thù địch trên mặt trận không tiếng súng này.
Hơn ai hết, đội ngũ văn nghệ sĩ cần thấy rõ trách nhiệm của mình trong việc tiếp tục bảo vệ bản sắc văn hóa dân tộc.
Phát triển những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp, chống lại sự thâm nhập của văn hóa độc hại.
Của sự lai căng văn hóa, của lối sống thực dụng và những tiêu cực khác của kinh tế thị trường.
Nhân dịp năm mới 2019 và đón xuân Kỷ Hợi.
Chủ tịch Quốc hội chúc các văn nghệ sĩ có nhiều sáng tạo.
Có nhiều tác phẩm nghệ thuật phản ánh công cuộc đổi mới sinh động của đất nước.
Phản ánh những hình ảnh đẹp của con người Việt Nam.
Đang nỗ lực phấn đấu cho sự phồn vinh và hạnh phúc của đất nước.
Những tác phẩm mang hơi thở của cuộc sống, góp phần xây dựng nền văn hóa Việt Nam đậm đà bản sắc dân tộc.
và hiện đại trong giai đoạn đất nước chuyển mình phát triển và hội nhập quốc tế mạnh mẽ.